Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Cho đến nay, tại Việt Nam đã ghi nhận 185 ca mắc COVID-19 do biến thể Omicron tại 15 tỉnh thành phố.
Và hiện nay Bộ Y tế tiếp tục chủ động bám sát diễn biến tình hình dịch do chủng mới Omicron gây ra.
Bộ Y tế thường xuyên trao đổi với Tổ chức Y tế Thế giới để cập nhật thông tin kịp thời, chính xác về biến chủng này.
Chỉ đạo các địa phương tăng cường các biện pháp phòng chống dịch.
Đặc biệt công tác kiểm tra xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân vi phạm các quy định về phòng chống dịch.
Thăm và làm việc với lực lượng y tế tham gia chống dịch, Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh.
Yêu cầu thần tốc, thần tốc hơn nữa trong triển khai chiến dịch tiêm chủng vaccine mùa xuân để đạt được mục tiêu đã đề ra.
Bởi thực tiễn cho thấy đa số các ca chuyển nặng và tử vong là những người chưa tiêm vaccine.
Người cao tuổi có bệnh nền, đồng thời tổ chức ứng trực tốt, thực hiện tốt công tác chăm sóc sức khỏe.
Cho nhân dân trong dịp Tết để nhân dân có một cái Tết an lành nhất sau một năm khó khăn.